Với hành vi đăng thông tin sai sự thật liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Một trường hợp vừa bị công an thành phố Nam Định phát hiện và xử lý.
Vào lúc 18 h 10 phút ngày 25 tháng 7, trường hợp trên đã đăng tải bài viết với nội dung.
F1 Trần Nhân Tông test lên dương tính rồi, mọi người chú ý đi lại nhé, lên tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Tại cơ quan công an, trường hợp này đã thừa nhận đăng tải bài viết trên lên tài khoản Facebook cá nhân.
Nhưng không phải là thông tin chính thống từ các cơ quan chức năng hay cơ quan y tế đã công bố về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bài viết tuy đã được xóa bỏ nhưng đã có những tác động tiêu cực gây hoang mang trong cộng đồng mạng cũng như quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Nam Định đã lập biên bản vi phạm, báo cáo đề xuất ra quyết định xử lý vi phạm hành chính với số tiền 3.750.000 đồng.